Nhằm tăng cường xử lý xe quá tải quá khổ, thời gian qua, thanh tra giao thông các địa phương trong cả nước.
Đã sử dụng cân xách tay tiến hành kiểm tra hơn 58.800 xe, phát hiện gần 3.000 xe vi phạm về tải trọng.
Theo kết quả kiểm soát tải trọng xe tháng 9 năm 2016, từ ngày 21 tháng 8 đến ngày 20 tháng 9 năm 2016.
Lực lượng chức năng tại các trạm kiểm soát tải trọng xe lưu động, cố định và thanh tra các sở giao thông vận tải các địa phương.
Sử dụng cân xách tay tiến hành kiểm tra trên 58.800 xe, phát hiện 2.900 xe vi phạm về tải trọng.
Xe vi phạm về kích thước thùng hàng, tước 1.133 giấy phép lái xe, xử phạt nộp kho bạc nhà nước 26,6 tỷ đồng.
Thanh tra các cục quản lý đường bộ đã tiến hành kiểm tra 62 xe, phát hiện 39 xe vi phạm về tải trọng.
Xe vi phạm về kích thước thùng hàng, tước 32 giấy phép lái xe, xử phạt nộp kho bạc nhà nước 1,2 tỷ đồng.
Thời gian qua, công tác kiểm soát tải trọng xe đã nhận được sự đồng thuận của toàn xã hội.
Nhận thức của chủ xe, lái xe, doanh nghiệp vận tải, các cơ sở đầu nguồn hàng góp phần tạo sự cạnh tranh lành mạnh.
Trong lĩnh vực vận tải hàng hóa và cân bằng thị phần vận tải đường sắt, đường thủy nội địa, hàng hải.